Để việc vận chuyển vật liệu phục vụ công trình cống ngăn mặn tại địa phương được thuận lợi.
Chính quyền và người dân ấp 9 xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Vĩ, tỉnh Hậu Giang đã đồng ý tháo dỡ 3 chiếc cầu bắt ngang kênh Lò Than.
Và nhận số tiền bồi hoàn của đơn vị thi công là 87 triệu đồng.
Tuy nhiên sau hơn 3 năm, chính quyền nơi đây vẫn chưa bắt lại cây cầu, gây khó khăn trong đi lại của người dân.
Ba năm chịu cảnh lụy đò hoặc phải đi vòng hơn 2 km để đi được ra trung tâm là tình cảnh mà hơn 150 hộ dân.
Tại tuyến kênh Lò Than của ấp 9 xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang chịu đựng.
Không có cây cầu nên đưa hai đứa đi học bơi bằng xuồng qua sông mà có khi đi nó bước này nó té xuống sông nữa, ướt đỡ ướt tập ướt đồ hết trơn à.
Có bữa thì ướt rồi không có đồ đi mà đi học rồi nó nghỉ.
Mong muốn mấy anh mấy ở trên huyện đồ bắt cây cầu để trả cho mà ở địa phương ở đây.
Còn bằng không thì trả tiền lại cho địa phương, người ta vận động, người ta bắt ơn người ta.
Chứ giờ dở cầu rồi mà không có bắt lại trả rồi đi đứng nó khó khăn muốn chết luôn.
Rồi nước ngập linh binh, rồi mỗi lần đi qua thì cầu thì bơi xuồng bơi đồ sợ trơn trượt.
Có lẽ ông Trần Văn Tính là người bức xúc nhiều nhất bởi thấy bà con, nhất là các em học sinh đi lại khó khăn.
Ông đã vận động mạnh thường quân hơn 40 triệu đồng để xây cầu, mới vừa đưa vào sử dụng được khoảng 5 tháng thì bị dỡ.
Chính quyền hứa sẽ xây lại nhưng đến nay lời hứa vẫn chưa thực hiện.
Thứ nhất là mấy ông nói tiền.
Có về rồi mà nằm ở đâu trong ngân hàng nào á, mình đâu có biết.
Thì nói làm sao mình tin vậy thôi.
Nhưng mà thời gian tới bây giờ nó quá lâu rồi, lần này người ta cũng lần này tôi cũng làm đơn tới huyện luôn á.
Mà cuối cùng mấy ông cũng trì hoãn hoài, thôi tôi cũng đành chịu, tôi dân tôi biết làm sao giờ.
Đem sự việc vì sao thời gian hơn 3 năm nhưng đến nay ba chiếc cầu vẫn chưa được khắc phục.
Trao đổi với chúng tôi, ông Trần Thanh Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Vĩnh Viên A.
Huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang xác nhận.
Vụ việc trên là hoàn toàn chính xác.
Ông cũng thừa nhận sự chậm trễ của địa phương trong việc bố trí xây lại cây cầu cho người dân.
Ông cũng cho biết địa phương đã trình hồ sơ xây dựng lên Ủy ban nhân dân huyện để sớm xem xét xây dựng.
Thì cái nguồn tiền đó thì báo với mấy anh thì lúc trước thì bản thân cũng chưa có nắm rõ.
Nhưng mà đến thời điểm hiện nay thì cái số tiền đó thì mới chuyển vô.
Thì khi chuyển vô xong thì có phản ánh của bà con nữa.
Thì chỗ Ủy ban nhân xã cũng đã họp dân và để lấy ý kiến bà con và thống nhất để bắt lại cây cầu.
Người dân ấp 9 xã Vĩnh Viên A, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Hy vọng địa phương thực hiện đúng theo lời hứa và lần này sẽ không phải chờ đợi như trước.